Mặc dù áp dụng nhiều biện pháp trong thời gian giãn cách, nhưng số ca nhiễm mới trên địa bàn tp hcm vẫn tăng cao.
Trong đó số ca nhiễm mới trong cộng đồng liên tục tăng trong những ngày gần đây.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra 5 giải pháp tăng cường, nâng cao các biện pháp phòng chống dịch từ 0 giờ ngày 23 tháng 8.
Thứ nhất, người dân thành phố đảm bảo việc thực hiện quy định về giãn cách xã hội, ai ở đâu thì ở yên đó.
Nhà cách ly với nhà, tổ dân phố cách ly tổ dân phố, khu phố cách ly khu phố, phường xã thị trấn cách ly phường xã thị trấn.
Thứ hai, tập trung chăm lo F, điều trị người có triệu chứng chuyển nặng, hạn chế tỷ lệ tử vong.
Thứ ba, tiếp tục tiến hành lấy mẫu xét nghiệm người dân ở những khu vực vùng đỏ trên bản đồ COVID-19 tp hcm.
Thứ tư, tăng cường đẩy mạnh việc tiêm vaccine cho người dân.
Thứ năm, thành phố đảm bảo cung ứng hàng hóa thiết yếu, tiếp tục chăm lo đầy đủ.
Hỗ trợ nhanh chóng đến người dân có hoàn cảnh khó khăn, yếu thế tại địa bàn dân cư.
Theo đó, đề nghị người dân cần phải bình tĩnh, yên tâm thực hiện 5K cộng vaccine cộng thuốc uống.
Không tập trung mua gom hàng hóa thực phẩm.
Thành phố đã chuẩn bị các phương án đảm bảo cung ứng hàng hóa trong thời gian thực hiện các biện pháp phòng chống dịch nêu trên.
Trước diễn biến dịch bệnh ngày càng phức tạp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An đã tổ chức họp trực tuyến với các địa phương.
Để bàn giải pháp mạnh mẽ và quyết liệt hơn nhằm ngăn chặn đẩy lùi dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Tính đến 8 giờ sáng nay ngày 20 tháng 8, trên địa bàn Nghệ An đã ghi nhận 734 ca nhiễm tại 20 trên 21 huyện thị thành.
Tình hình dịch trên địa bàn đang có diễn biến rất phức tạp, xuất hiện nhiều ổ dịch lớn khó kiểm soát và có nguy cơ lây lan nhanh trong cộng đồng.
Trước tình hình trên, Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An quyết định thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn tỉnh Nghệ An theo hai mức. Mức.
Một là áp dụng chỉ thị 16 tại 14 địa phương.
Ngoài 6 địa phương đã thực hiện là thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò, Hưng Nguyên, Nam Đàn, Nghi Lộc, Yên Thành.
Thì nay bổ sung thêm thị xã Hoàng Mai, Quỳnh Lưu, Diễn Châu, Thanh Trương, Đô Lương, Anh Sơn, Nghĩa Đàn, thị xã Thái Hòa.
Các địa phương còn lại thực hiện mức 2 là giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Thời gian thực hiện là từ giờ ngày 20 tháng 8.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Nghệ An yêu cầu các địa phương giữ nguyên tắc quản lý chặt cả trong và ngoài.
Đặc biệt, ngành y tế Nghệ An sớm lên kịch bản chống dịch đối với các tình huống dịch bệnh xấu nhất.
Khẩn trương hoàn thiện và đưa vào hoạt động bệnh viện giã chiến số 3 tại thị xã Cửa Lò.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, lợi dụng trời mưa đêm tối, năm đối tượng đã tìm đường vượt biên giới từ Campuchia về Việt Nam.
Nhưng đã bị đồn biên phòng Phước Chỉ, tỉnh Tây Ninh phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào lúc 21 h 50 phút ngày 18 tháng 8, khi các chiến sĩ ở chốt kiểm soát phòng chống dịch số 2.
Thuộc đồn biên phòng Phước Chỉ đang tuần tra trên đoạn biên giới gần cột mốc phụ 172 trên 2.
Nằm trên địa bàn ấp Bình Cưới, xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Đã phát hiện và bắt giữ 5 người vượt biên giới nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại hiện trường, 5 người trên khai nhận trú tại hai tỉnh Thanh Hóa và Hà Tĩnh.
Đầu tháng 2 năm 2020, cả nhóm xuất cảnh trái phép sang Campuchia để làm phụ hồ.
Và hiện nay do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh, không có việc làm nên cả nhóm đã tìm đường nhập cảnh về Việt Nam.
Cơ quan chức năng vẫn đang lập hồ sơ và bàn giao cho địa phương đi cách ly tập trung theo quy định.
Công an quận Tân Bình vừa khống chế một đối tượng có biểu hiện tinh thần không ổn định.
Gây dối trật tự công cộng.
Vào chiều ngày 19 tháng 8, nhận được tin báo về đối tượng Đặng Minh Mẫn trú tại số nhà 281 trên 56 trên 2.
Đường Lê Văn Sĩ, phường 1, quận Tân Bình có hành vi đánh đập ba mẹ ruột là ông Đặng Thanh Tùng và bà Võ Thị Tám.
Ngay lập tức công an quận Tân Bình có mặt tại hiện trường.
Lúc này Mẫn có nhiều biểu hiện tinh thần không ổn định, vừa cởi quần áo vừa leo lên mái nhà và hăm dọa sẽ nhảy xuống.
Để không ảnh hưởng đến tính mạng hai vợ chồng ông Tùng, lực lượng công an đã buộc phải phá khóa vào nhà cứu được hai vợ chồng ông Tùng.
Phía trên mái nhà, Mẫn ngày càng kích động ném gạch đá xuống lực lượng công an.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình triển khai công tác cứu nạn cứu hộ.
Và sau 30 phút, lực lượng công an đã khống chế thành công đối tượng và lập hồ sơ ban đầu chuyển lên Bệnh viện Tâm thần Lê Minh Xuân chữa bệnh. Vâng, thưa quý.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định số 3989 và quyết định số 3979 về tiêu chí kiểm soát dịch COVID-19 tại các tỉnh, thành phố và thành phố Hồ Chí Minh.
Đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng, trong đó quy định địa bàn cấp tỉnh, thành phố, huyện, xã kiểm soát được dịch COVID-19 khi đáp ứng các nhóm tiêu chí.
Theo tiêu chí kiểm soát dịch covid mười chín tại các tỉnh thành phố đang giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu của Thủ tướng.
Địa bàn cấp tỉnh, thành phố, huyện, xã kiểm soát được dịch COVID-19 khi số ca mắc mới tại cộng đồng theo tuần có xu hướng giảm liên tục so với 2 tuần liền kề trước đó và giảm ít nhất 50% so với tuần cao nhất trong đợt dịch.
Về nhóm chỉ số về ca mắc mới COVID-19 trên địa bàn, đó là số ca mắc mới tại cộng đồng theo tuần có xu hướng giảm liên tục so với 2 tuần liền kề trước đó và giảm ít nhất 50% so với tuần cao nhất trong đợt dịch.
Đồng thời tỷ lệ số mẫu xét nghiệm dương tính của số người lấy mẫu xét nghiệm.
Bằng phương pháp RT PCR trong ngày tại cộng đồng có xu hướng giảm liên tục trong vòng 14 ngày.
Tiêu chí tiếp theo là địa bàn đó không ghi nhận chuỗi, chùm ca bệnh lây nhiễm mới xuất hiện trong vòng 7 ngày.
Nhóm chỉ số về nguy cơ lây nhiễm gồm: giảm tối thiểu 50% các huyện xã ở mức độ nguy cơ rất cao, giảm tối thiểu 50% các huyện xã ở mức độ nguy cơ cao, giảm tối thiểu 50% các huyện xã ở mức độ nguy cơ.
Riêng tại tp hcm, quyết định của Bộ Y tế về.
Nhóm chỉ số nguy cơ lây nhiễm được điều chỉnh theo tỷ lệ 30.
Tính đến ngày hôm nay, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã có 636 người mắc covid mười chín.
Trong đó xuất hiện chùm các bệnh lây nhiễm phức tạp trong cộng đồng chưa xác định được nguồn lây.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắc đã tích cực đi đầu, ngày đêm chung tay cùng cả hệ thống chính trị.
Triển khai nhiều biện pháp góp phần đạt hiệu quả cao trong nhiệm vụ kép.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, vừa góp sức phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay từ khi xác định ở thôn 2B, xã Ea Leo, huyện Ea Leo có hai người bị nhiễm covid mười chín.
Có yếu tố dịch tễ về từ tp hcm. Các lực lượng y tế, công an, đơn vị chức năng của huyện.
Đã nhanh chóng triển khai đồng bộ những biện pháp phòng chống dịch.
Từ phong tỏa những khu vực liên quan, truy vết nhanh.
Thực hiện giãn cách toàn huyện theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ và lập 4 chốt kiểm soát dịch.
Tại các chốt này, công an huyện Ea Leo đã cử những cán bộ chiến sĩ.
Ngày đêm tham gia túc trực 24 trên 24 giờ để làm nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, lực lượng công an huyện còn kiên trì đấu tranh.
Triệt phá được nhiều vụ việc nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi là đã chuẩn bị sẵn sàng khi có cái tình huống mà xấu thì chúng ta đã triển khai một cách rất quyết liệt.
Huy động tất cả các lực lượng, đặc biệt là công an ở các địa bàn cơ sở.
Hiện nay là chúng tôi huy động khoảng đến 70-80 đồng chí.
Để mà lo công tác phòng dịch.
Và hiện nay báo cáo đồng chí thì tình hình dịch bệnh nó diễn biến rất là phức tạp.
Lực lượng công an xã là coi như căng mình ra ngày đêm.
Làm 24/4, hàng ngày thành lập các cái tổ.
Đi coi như sáng đi, chiều đi, tối đi.
Loa tuyên truyền cho bà con, coi như là nhắc nhở bà con việc chấp hành về công tác phòng dịch.
Còn đây là hình ảnh ngay sau khi trên địa bàn xuất hiện các ca dương tính mới.
Các cán bộ chiến sĩ phải khẩn trương lên đường truy vết.
Xác định nhanh các trường hợp F1, F2 là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Để giúp lực lượng chức năng có biện pháp khoanh vùng, cách ly, dập dịch một cách hiệu quả nhất.
Đây là nhiệm vụ không chỉ vất vả, căng thẳng.
Mà còn luôn tiềm ẩn rất nhiều rủi ro khi mà quá trình truy vết.
Lực lượng tham gia và tiếp xúc với rất nhiều trường hợp có nguy cơ cao.
Việc đồng lòng chung sức để mà đẩy lùi dịch bệnh.
Là cái trách nhiệm không có của riêng một lực lượng nào hết.
Lực lượng công an thì cũng là một lực lượng chủ công.
Cùng với lực lượng y tế và một số các ban ngành khác.
Thì chúng tôi cũng luôn luôn nhận thức được rõ cái trách nhiệm của mình.
Trong cái việc cùng với hệ thống chính trị để phòng chống dịch.
Lực lượng công an chúng tôi đã rất là sớm chủ động thành lập tổ truy vết.
Chúng tôi chủ động truy vết các trường hợp F1, F2 phát sinh trên địa bàn.
Rồi giám sát cái việc cách ly tại nhà.
Theo dõi trường hợp từ vùng dịch về để khi mà có cái yếu tố dịch tễ phát sinh.
Thì chúng ta có thể nhanh chóng để mà khoanh vùng và dập dịch.
Chúng tôi cũng làm tốt công tác chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng.
Để cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Cùng với chính quyền và nhân dân địa bàn, công an huyện Đắk Lắk quyết tâm thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, tiếp tục tập trung tấn công truy vết các loại tội phạm tệ nạn xã hội.
Vừa góp phần đảm bảo an ninh trật tự, vừa đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.